Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án tai nạn đường thủy tàu kéo xà lan bị chìm.
Khiến 4 người tử vong, 5 người bị thương xảy ra vào ngày 24 tháng 4 vừa qua.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tàu LA 06695 kéo theo xà lan LA 06883 đi theo hướng từ Kỳ Hà, Quảng Nam đến huyện Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Chở khoảng 1.236 tấn đá hộc, bất ngờ gặp sự cố gây chìm tàu kéo tại địa điểm cách bờ biển huyện đảo Lý Sơn 3 hải lý.
Vụ tai nạn làm 4 người thiệt mạng, 5 thuyền viên vẫn đang mất tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng vào cuộc, phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Với hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng internet, hai anh em ruột Dương Quốc Quân, Dương Triệu Phú và Tiêu Thái Hưng, cậu vợ của Quân.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Đồng Tháp.
Chủ trì phối hợp Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và các phòng nghiệp vụ công an.
Đồng loạt triển khai 5 tổ công tác bắt giữ nhiều đối tượng, thu giữ 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử thu thập xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet do Quân cầm đầu.
Cùng các đối tượng trên, hoạt động từ tháng 9 năm 2022 đến nay, tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc lên đến trên 300 tỷ đồng.
Đi trộm cắp để lấy tiền mua súng nhằm mục đích trộm cắp hoặc cướp ngân hàng.
Hai thanh thiếu niên cùng chú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện, ngăn chặn kịp thời khi chuẩn bị tẩu tán số tài sản trộm cắp được.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Đức Mẫn và Trương Dũ Nhật Huy đột nhập căn nhà trên đường Nại Nam thuộc phường Hòa Cường Bắc.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Chỉ sau vài giờ vào cuộc, Công an quận Hải Châu đã xác định hai nghi phạm Mẫn và Huy đang lẩn trốn tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Nên tổ chức bắt khẩn cấp, thu giữ vật chứng là 5 máy tính xách tay, một máy ảnh và một ống kính máy ảnh, tổng trị giá khoảng 128 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Dũ Nhật Huy để tiếp tục được điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng bệnh viện là nơi thường xuyên có nhiều người ra vào thăm khám mỗi ngày.
Các đối tượng trộm cắp xem đây là địa bàn hoạt động dễ dàng bởi sự lơ là của người dân.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ nhiều vụ trộm cắp tài sản tại bệnh viện với những phương thức và thủ đoạn phạm tội khác nhau.
Đối tượng Trần Thị Minh Đức sinh năm 1969, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trước đây, Đức từng làm nhân viên vệ sinh của Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội nên nắm rất rõ quy luật hoạt động cũng như đường đi lối lại các phòng khoa.
Lợi dụng điều đó, Đức đã nhiều lần lẻn vào bệnh viện để trộm cắp tài sản. Số lần nhiều nhất là vừa rồi là hơn 6 triệu, có vào đấy là cũng đấy như kiểu nổi lòng tham lên đấy mà một lần rồi, thế đâm ra là cũng nổi lòng tham lên thôi, cũng biết lối ăn năn hối lỗi lắm rồi. Với 9 tiền án tiền sự về các tội danh khác nhau, nhưng Nguyễn Thị Thu Hà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lào Cai, vẫn ngựa.
đức đã nhiều lần lẻn vào bệnh viện để trộm cắp tài sản